Đồng thời sẽ tăng cường các biện pháp đảm bảo an toàn cho các bãi giữ xe để tránh những vụ việc tương tự có thể xảy ra.
Trước đó khoảng 5 giờ 50 phút ngày 8 tháng 5, nhân viên bảo vệ của trường cao đẳng điện lực miền Trung.
Nằm trên đường Nguyễn Tất Thành, phường Tân An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút tại khu vực bãi đỗ xe điện trong khuôn viên trường.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bắc Quảng Nam.
Cử hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều xe chữa cháy có mặt tại hiện trường.
Sau 30 phút nỗ lực dập lửa, đám cháy cơ bản được khống chế.
Được biết, bãi đỗ xe nằm trong khuôn viên trường Cao đẳng Điện lực miền Trung.
Đã được một doanh nghiệp tư nhân thuê mặt bằng để đỗ xe điện, chở khách du lịch.
Thời điểm phát hiện đám cháy, một số nhân viên của nhà trường đã phối hợp đẩy được 12 xe ra ngoài.
Trong đó có 6 xe bị hư hỏng, 40 xe còn lại bị thiêu dụi.
Trước đó, dư luận cả nước đã không khỏi bàng hoàng trước thông tin về các vụ hỏa hoạn thương tâm.
Bởi nó không chỉ gây thiệt hại lớn về tài sản, phá hủy cơ sở vật chất.
Mà còn cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Theo cơ quan chức năng, vào khoảng 23 h 50 phút ngày 12 tháng 9 năm 2023.
Trên địa bàn phường Khương Đình, quận Thanh Xuân xảy ra một vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
Tại số nhà 37 ngách 29/70 phố Khương Hạ, có diện tích khoảng trên 200 m.
với khoảng 150 người dân sinh sống.
Theo Công an thành phố Hà Nội, tính đến 19 h ngày 13 tháng 9, cơ quan chức năng đã xác định được.
Sáu người tử vong và 37 người bị thương, trong đó đã xác định được danh tính của 39 trên 56 người tử vong.
Trong vụ cháy trung cư mini ở Thanh Xuân, Hà Nội.
Đây là một trong những vụ cháy có số người thương vong nhiều nhất trong những năm qua tại Việt Nam.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn này, ngày 13 tháng 9 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Quang Minh.
Sinh năm 1979, hiện trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội, là chủ của trung cư nơi xảy ra vụ cháy.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy, theo Điều 313 Bộ Luật Hình sự.
Theo Đại tá Nguyễn Văn Điệp, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Vào lúc 20 h 30 phút ngày 6 tháng 9 năm 2022, Công an thành phố Thuận An nhận tin báo xảy ra cháy.
Tại hộ kinh doanh karaoke An Phú.
Vào thời điểm xảy ra vụ cháy, tại cơ sở này có 5 trên 30 phòng hát đang hoạt động.

Tổng diện tích cháy khoảng 400 m hai.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã giải cứu được 12 người.
Phát hiện 33 người tử vong, xác định nạn nhân gồm 16 nữ, 17 nam.
Liên quan đến vụ cháy.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Lê Anh Xuân, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Chủ cơ sở quán karaoke An Phú, để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra, hai cựu cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Thuận An là Nguyễn Văn Võ và Nguyễn Duy Linh.
Cũng bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào khoảng 2 giờ 15 phút sáng ngày 12 tháng 4 năm 2019.
Tại ngõ 1 Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra vụ hỏa hoạn.
Thiêu dụi bốn khu nhà xưởng trong khu vực gồm xưởng kho lạnh của công ty cổ phần cơ điện lạnh.
Xưởng làm hạt chống ẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Lan.
Một kho chứa đồ gỗ mộc thành phẩm và xưởng sản xuất thùng nhựa đựng rác của công ty môi trường 79.
Tổng diện tích bị cháy khoảng 1.000 m hai.
Vào thời điểm xảy ra vụ cháy, bên trong xưởng có 9 công nhân đang ngủ.
Trong đó anh Trần Ngọc Hát ở huyện Tam Nông, Phú Thọ thoát ra ngoài được, còn lại 8 người tử vong.
Theo kết luận của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, nguyên nhân cháy do chập mạch điện trên đường dây dẫn điện.
Làm cháy vỏ nhựa cách điện, sau đó cháy lan ra xung quanh dẫn đến vụ cháy.
Đến ngày mười tháng 3 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can.
Áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Vũ Khánh Sơn, 41 tuổi, chú huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Là giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng và thương mại công nghệ môi trường 79.
Công ty môi trường 79, trụ sở tại ngõ 1 phố Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Vụ cháy trung cư Carina Plaza, đường Võ Văn Kiệt, phường 16, quận 8, tp hcm.
Xảy ra dạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 2018, khiến 13 người tử vong, 72 người bị thương.
Và tài sản bị thiệt hại hơn 126 tỷ đồng.
Kết quả điều tra xác định, nguyên nhân cháy do chập điện từ xe của anh DNL.
Lửa và khói bốc lên dữ dội, nhưng những người có trách nhiệm quản lý trung cư đã không chữa cháy kịp thời.
Dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đến sáng 5 tháng 4 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Văn Tùng.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Và Nguyễn Quốc Tuấn, cựu trưởng ban quản lý trung cư Carina.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy theo khoản 3 điều 313 Bộ Luật Hình sự.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 29 tháng 7 năm 2017, vụ cháy tại xưởng sản xuất bánh kẹo nằm ven quốc lộ 32.
xã Đức Thượng, Hoài Đức, Hà Nội đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm 8 người chết.
Hai người bị thương và cháy toàn bộ tài sản bên trong căn nhà.
Đến 15 giờ cùng ngày, theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Hoài Đức.
Có 8 người tử vong do mắc kẹt trong xưởng.
Hai người bị thương được đưa tới bệnh viện huyện Đan Phượng trong tình trạng hôn mê.
Nguyên nhân cháy là xưởng đang sửa chữa, thợ hàn xì làm bắn tia lửa điện vào trần gác xép được ghép bằng xốp.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự, đồng thời ra lệnh bắt khẩn cấp với đối tượng Kiều Tiến Vinh.
Tuổi để điều tra. Vinh được xác định là người trực tiếp hàn xì tại xưởng bánh kẹo hôm xảy ra hỏa hoạn.
Vào khoảng 13 h 45 chiều ngày 1 tháng 11 năm 2023.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại quán karaoke ở địa chỉ số 68 Trần Thái Tông, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Thiếu tướng Đoàn Việt Mạnh, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an cho biết.
Lực lượng chức năng ở hiện trường đã đưa 13 nạn nhân tử vong từ trong vụ cháy quán karaoke phố Trần Thái Tông, Hà Nội ra ngoài.
Ông Dương Cao Thanh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy cho biết, cơ sở này chưa đủ giấy phép điều kiện kinh doanh.
Như thiếu chứng nhận an toàn phòng cháy chữa cháy, an ninh trật tự, dù bị các cơ quan chức năng nhắc nhở nhiều lần.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án đối với ba bị cáo trong phiên tòa xét xử vụ cháy quán karaoke trên phố Trần Thái Tông.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội vào tháng 11 năm 2016, làm chết 13 người.
Hội đồng xét xử đã tuyên án phạt các bị cáo Nguyễn Diệu Linh 9 năm tù, Hoàng Văn Tuấn và Lê Thị Thì cùng bị phạt 7 năm tù.
Về tội vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài án phạt tù, tòa còn tuyên buộc các bị cáo liên đới bồi thường cho gia đình các bị hại.
Bao gồm tổn thất về tinh thần, mai táng phí, chu cấp cho con các nạn nhân đến năm 18 tuổi và cấp dưỡng bố mẹ già.
Thưa quý vị và các bạn, thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.